Từ xa chúng tôi đã nghe thấy âm thanh vang lên như những bản nhạc, từ tiếng đập quỳ khoan mau của những người thợ.
Thông qua sự chỉ dẫn của các nghệ nhân cao tuổi hội Dát Vàng Bà Quỳ, làng nghề Kiêu Kỵ, chúng tôi may mắn được đến tham quan nhà nghệ nhân Nguyễn Thị Tựa, một nghệ nhân trẻ tuổi luôn say sưa với nghề và không ngừng cống hiến cho làng nghề truyền thống.
Từ cháu nhỏ cho đến các cụ già là đều có thể làm được, nhưng mà nó phải đòi hỏi cái sự tỉ mỉ và cái sự kiên trì thì nó mới làm được.
Cái nghề này nếu mà để học thì nó cũng không khó lắm, nó chỉ một thời gian ngắn là cũng có thể là làm được. Thế nhưng mà đòi hỏi phải sự khéo léo và cái chăm chỉ.
Chị làm nghề này được 3 năm rồi và cảm thấy nghề này là của cha ông để lại là có tâm huyết với cả nghề quỳ này.
Bình quân tháng thì được 3 triệu.
Gọi là tạm ổn định.
Để làm ra một sản phẩm quỳ vàng hay quỳ bạc với chất lượng cao, phải có sự kết hợp nhịp nhàng của nhiều người thợ trong một dây chuyền sản xuất đồng bộ và khép kín.
Sản xuất quỳ vàng bạc do dân làng Kiêu Kỵ làm ra đã đáp ứng được yêu cầu sơn son thếp bạc từ nhiều năm nay và không chỉ nổi tiếng ở trong nước mà còn ở cả nước ngoài.
Một chỉ vàng thì có thể là ráp ra được.
1.000 lá nhân với 3 phân vuông, xếp thẳng ra thì là 90 phân vuông.
Một người thợ khéo léo thì cái độ dắt càng mỏng thì càng tốt.
Nếu mà dày thì cái sản phẩm của mình sẽ bị hao và khi mà họ sơn thếp thì nó sẽ không được đẹp, không được bóng đẹp.
Không giống như những làng nghề khác, có sự trợ giúp của công nghệ, nghề làm vàng quỳ phải làm thủ công ở mọi khâu.
Dùng sức người là chính và không có loại máy móc nào có thể thay thế.
Lá quỳ vàng rất dễ bị rách vì nó rất mỏng.
Khi rát vào tượng, chỉ cần sơ suất một chút là phải lặp lại cả quá trình.
Nên yêu cầu cao nhất của nghề làm quỳ dát vàng là phải kiên nhẫn và cẩn thận tuyệt đối.
Để làm và nhặt các cái này thì chỉ khoảng một tháng là một người thợ bình thường có thể làm được.
Nếu như là ngồi gõ cái kia thì nó đòi hỏi lâu hơn, phải vài tháng.
Bắt đầu mới ra được nghề.
Lắp vào sản phẩm thì cái đấy là phải thuộc kỹ thuật rồi.
Nên là chỉ có nghệ nhân thứ là họ mới làm được thôi.
Chị đến đây làm thì được học hỏi được các kinh nghiệm.
Chị bảo ban các kinh nghiệm và có các cái kỹ năng của nghề quỳ.
Chị Nguyễn Thị Tựa thì tôi thấy là học hỏi được nhiều cái kỹ thuật và cái kinh nghiệm.
Làm cái nghề này thì công đoạn nào cũng rất quan trọng, nhưng cái công đoạn mà quan trọng nhất.
Đấy là cái cách pha chế mực để làm thế nào.
Để cho cái lá vàng nó dẫn ra nó đẹp mà nó bóng.
Có thể nói, sản phẩm quỳ vàng, quỳ bạc của làng Kiêu Kỵ đã góp phần làm đẹp cho đời.
Đó chính là cái đẹp tiềm ẩn hay cái hồn trong mỗi pho tượng.
Hay trong mỗi bức tranh do người thợ quỳ vàng bạc tài khéo của làng nghề Kiêu Kỵ góp phần làm ra.
Chính vì vậy, nghề dát vàng đòi hỏi sự tỉ mỉ và kiên trì.
Cùng những thao tác và kỹ thuật có sự khéo léo và chính xác.
Cái sản phẩm mà sau khi hoàn tất thì có thể là thếp vào những cái hành phi câu đối hoặc là tượng Phật, các đồ thờ cúng.
Nhưng bây giờ xã hội nó phát triển lên thì mọi người đã thếp vào các cái đồ trang trí.
Cũng như là nội thất hay là trần nhà phào chỉ rồi bàn ghế, nói chung là các cái đồ để trang trí.
Là một trong những người trẻ nhất trong nhóm nghệ nhân.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội công nhận danh hiệu nghệ nhân.
Năm 2000.
Nghệ nhân dát vàng quỳ Nguyễn Thị Tựa, xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đã chinh phục được cả những nghệ nhân giàu kinh nghiệm bởi khả năng, kỹ xảo chế tác vàng thành thục, điêu luyện của mình.
Gần 20 năm gắn bó với nghề, nghệ nhân Nguyễn Thị Tựa.
Là người đã lưu giữ lại được tất cả sự tinh túy của nghề làm quỳ vàng để tiếp tục truyền lại cho thế hệ trẻ sau này.
Là một người thợ thì tôi cũng rất là mong muốn là được.
Cái nghề này được phát triển hơn nữa và có tạo nhiều công ăn việc làm cho như người thợ của chúng tôi.
Cả nước là chỉ có mỗi làng nghề Kiêu Quỵ được có cái nghề này.
Thì muốn bảo tồn mãi mãi cho làng nghề Kiêu Quỵ là lúc nào cũng có việc.
Và sản phẩm lúc nào cũng đi bán trong nước và ngoài nước để cho nhân dân lúc nào cũng có việc.
Văn hóa làng này là từ xưa đến nay các cụ là kiêng không cho đào tạo nghề.
Nhất là nghề dát vàng bạc quỳ.
Thế còn như nghề sơn son thếp vàng thì các nghệ nhân trẻ người ta mới phát triển.
Người ta mới đi làm được khắp các công trình trên cả nước.
Nên là cái đó tôi cũng rất vinh dự, tự hào là lớp trẻ hơn cả chúng tôi.
Đến bây giờ về các công trình văn hóa lớn, về tay nghề các nghệ nhân trẻ không kém gì các bậc tiền bối.
Cộng đồng mọi nơi xung quanh họ cũng thấy cái nghề của làng Kiêu Kỵ.
Cũng là một cái nghề mà mang lại cái đời sống ấm no cho họ.
Cho nên là khi mà chúng tôi cũng như là thế hệ trẻ mang nghề đi thì họ cũng tiếp thu.
Và hiện tại bây giờ cũng có một số cơ sở đang duy trì và phát triển tốt cái nghề của làng Kiêu Kỵ mang tới.
Tôi cảm thấy rất vinh dự khi đã theo cái nghề này.
Và rất là mong muốn để duy trì và phát triển nghề truyền thống của làng.
Và truyền đạt cho các cái thế hệ của con em mình sau này.
Để bảo tồn và phát triển nghề, tôi đã mở lớp dạy nghề cho các em nhỏ tuổi.
Để sau này giữ gìn nghề và phát triển nghề của làng.